Trước thông tin báo chí phản ánh một cán bộ trật tự đô thị phường có tiêu cực trong việc tiêm vaccine COVID-19 dịch vụ cho người dân khác quận.
Ủy ban nhân dân quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đã giao công an vào cuộc điều tra, xử lý vụ việc.
Sáng ngày 18 tháng 8, một số cơ quan báo chí đăng tải bài viết về việc cán bộ trật tự phường ra giá tiêm vaccine COVID-19.
Nội dung bài báo phản ánh ông Trương Mạnh Thảo thuộc trật tự đô thị phường có mặt tại điểm tiêm nêu trên.
Phát phiếu khai thông tin hướng dẫn người dân ở quận khác điền thông tin rồi tiêm chủng.
Mỗi người được tiêm phải trả từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 6, quận đã tổ chức nhiều phiên họp chỉ đạo 14 phường lập danh sách phải đúng đối tượng.
Hiện tại đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Trương Mạnh Thảo và yêu cầu người này tường trình làm rõ nội dung sự việc.
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể và trách nhiệm cá nhân có liên quan đến vụ tiêu cực trong tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Đại diện lãnh đạo công an quận 6 cho biết quan điểm của quận ủy, ủy ban và công an quận làm rõ, làm nghiêm, nếu có tiêu cực sẽ ra quyết định khởi tố.